Tại xóm Tân Sơn, xã Phan Lăng, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên khởi động dự án cấp điện các thôn bản tỉnh Thái Nguyên.
Với mục tiêu xóa bỏ thôn bản trắng điện trên địa bàn toàn tỉnh.
Dự án cấp điện cho 35 thôn bản trắng điện trên địa bàn hai huyện Đồng Hỷ và Võ Nhai.
Theo kế hoạch, dự kiến đến tháng 6 năm 2017, khi dự án hoàn thành giai đoạn 1.
Sẽ cấp điện cho gần 700 hộ dân thuộc các xóm Tân Sơn, Bảng Tèn, Khe Quân, Liên Phương, Mỏ Nước, Tân Thịnh, Văn Lăng và Tam Va thuộc xã Văn Lăng, huyện Đồng Hỷ.
Quy mô giai đoạn 1 gồm 4,56 km đường dây trung thế, 4 trạm biến áp phân phối, 14,4 km đường dây hạ thế với tổng số vốn đầu tư hơn 10,6 tỷ đồng.
Công trình hoàn thành sẽ đảm bảo cấp điện an toàn, ổn định, phục vụ nhu cầu sinh hoạt và sản xuất của nhân dân địa phương.
Cái lễ khởi động hôm nay là nhân dân.
Chúng tôi rất là phấn chấn, rất là thấy vui bởi vì là từ xưa đến giờ dân chúng tôi không có đường điện.
Đâm ra là nông thôn hai nắng một sương hai nắng, đâm ra rất là vất vả và nhiều, chủ yếu là nghề nghiệp chính bằng cây chè.
Đâm ra là không có cái lưới điện này để mà sản xuất, để phục vụ cho đời sống.
Cho nên nhân dân chúng tôi rất là nhiều cái khó khăn và éo le về cuộc sống, về từ cái chỗ thiếu lưới điện.
Cách xa trung tâm này thì nếu đường chim bay độ 500 m nhưng mà đi được vào 6 cây số.
Nhưng mà xóm tôi thực sự là cũng không có điện.
Thì hôm nay là được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước với các cấp các ngành đã đầu tư điện cho các xóm đặc biệt khó khăn.
Nói chung, nhưng nói riêng là xóm Sơn tôi thì hôm nay cũng rất phấn khởi là cho bà con.
Sự kiện khởi động dự án cấp điện cho các thôn bản trắng điện đã thể hiện sự quan tâm của Đảng bộ.
Chính quyền tỉnh Thái Nguyên và Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN đối với đồng bào vùng sâu.
Vùng xa, vùng dân tộc ít người, điều kiện kinh tế đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời giúp hoàn thành tiêu chí số 4 về điện trong chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới của tỉnh.